Tại thành phố Saint Petersburg, Liên bang Nga, diễn ra lễ khai mạc Đại hội đồng Liên minh Nghị viện Thế giới lần thứ 137, gọi tắt là IPU 137.
Tham dự hội nghị có hơn 2.000 đại biểu, bao gồm hơn 800 nghị sĩ và 86 nghị viện.
Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân dẫn đầu đoàn đại biểu cấp cao của Quốc hội Việt Nam tham dự lễ khai mạc.
Tại buổi lễ, Tổng thống Liên bang Nga Vladimir Putin có bài phát biểu quan trọng chào mừng Đại hội đồng IPU 137.
Với chương trình nghị sự đầy ắp sự kiện cùng với những chủ đề nóng như bảo vệ quyền và sự tự do của con người.
Đấu tranh với chủ nghĩa khủng bố, sự phát triển ổn định toàn cầu, vai trò của phụ nữ và thanh niên trong chính trị, kinh tế.
Tổng thống Putin bày tỏ mong muốn trong lợi ích chung, các thành viên của IPU sẽ xây dựng chương trình nghị sự cân bằng.
Hòa bình, tìm cách giảm xung đột để ngăn chặn sự xuất hiện của dòng phân chia mới. Trong đó có các dấu hiệu về sắc tộc và tôn giáo.
Các nước cùng đi đến hình thành cấu trúc bình đẳng, minh bạch trong các quan hệ quốc tế.
Tổng thống Putin tin tưởng rằng đại đa số các đại biểu sẽ gần với cách tiếp cận này.
Phát biểu khai mạc Đại hội đồng IPU 137, Chủ tịch IPU ông Saber Chowdhury nhấn mạnh tới vai trò quan trọng của các nghị sĩ.
Đại biểu Quốc hội trong việc thúc đẩy phát triển một thế giới tốt đẹp hơn, vì tương lai tươi sáng và vì người dân ở khắp nơi trên thế giới. Each country has its natural and
Chủ tịch IPU, ông Saber Chowdhury sẽ rời khỏi chức vụ người đứng đầu IPU vào cuối kỳ họp thứ 130.
Trong bài phát biểu, ông cũng đã thông báo về kết quả hoạt động của mình, bày tỏ hy vọng tiếp tục công việc nhằm mở rộng tổ chức.
Xây dựng các cuộc thảo luận, củng cố các nguyên tắc bình đẳng giới.
Tại bài phát biểu của mình, Chủ tịch Hội đồng Liên bang Nga Valentina Ivanovna Matvienko cho rằng.
Ipu là nền tảng để trao đổi quan điểm về những vấn đề cấp bách nhất trên thế giới, diễn ra trong bầu không khí tự do, trí tuệ.
Bình đẳng và tập trung vào việc phát triển các giải pháp có thể chấp nhận được đối với tất cả mọi người trên thế giới.
Bà Matviyenko lưu ý, trong khuôn khổ của hội nghị lần thứ 137, nghị quyết dành cho việc kỷ niệm 20 năm tuyên ngôn thế giới về dân chủ sẽ được xem xét.
Điều này nhấn mạnh vị trí quan trọng của nghị viện trong các hệ thống dân chủ hiện đại, thúc đẩy các nguyên tắc dân chủ, đồng thời bày tỏ tin tưởng.
Cuộc đối thoại cởi mở và mang tính xây dựng trong kỳ đại hội sẽ đóng góp vào bầu không khí độc đáo của Saint Petersburg, thủ đô văn hóa của Nga, một trong những thành phố đẹp nhất trên thế giới.